Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật.
Thưa quý vị và các bạn, siêu bão Mangkhut được nhận định là đang ở cấp 14.
Giật trên cấp 17 và khả năng đổ bộ vào Việt Nam là rất lớn.
Vào chiều ngày hôm nay ngày 14 tháng 9, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Đã chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai để lên phương án đối phó với siêu bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Siêu bão Mangkhut có phạm vi gió mạnh rất rộng, hiếm thấy trong những cơn bão gần đây ở khu vực này.
Cụ thể, vùng gió cấp 7 có bán kính rộng từ 400 đến 450 km, vùng gió cấp 10 có bán kính 200 đến 250 km.
Khu vực bão đổ bộ được nhận định là trung tâm kinh tế xã hội với số dân tập trung đông.
Các hoạt động trên biển đảo với bờ và đất liền rất nhiều, đặc biệt là tại các khu du lịch ven biển và trên các đảo.
Chỉ đạo tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương kiên quyết kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú.
Hướng dẫn tổ chức sắp xếp tàu thuyền tại khu neo đậu để đảm bảo an toàn, phải xong trước 10 giờ ngày 16 tháng 9.
Đồng thời ra soát sẵn sàng các phương án sơ tán người dân tại các vùng thấp trũng ven sông ven biển.
Đồng thời cấm giao thông trên các vị trí trọng điểm, đặc biệt là với cầu vượt biển, bảo vệ an toàn đê điều.
Nhất là đối với các tuyến đê biển bị sự cố, có phương án ứng phó kịp thời, đảm bảo an toàn hệ thống lưới điện và thông tin liên lạc.
Sẵn sàng lực lượng vật tư để khắc phục ngay các sự cố.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cần theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo đôn đốc các bộ ngành và địa phương triển khai các biện pháp ứng phó.
Liên quan đến vụ gian lận điểm thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại Hòa Bình.
Vào ngày hôm nay, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Quang Vinh, 52 tuổi.
Là trưởng phòng khảo thí và kiểm định chất lượng giáo dục thuộc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Cùng với lệnh bắt tạm giam, cơ quan an ninh điều tra đã tiến hành khám xét nơi ở của ông Vinh.
Tại phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Trước đó vào tháng 8, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã tiếp nhận vụ án và ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam 4 tháng, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với ông Đỗ Mạnh Tuấn, 40 tuổi.
Phó hiệu trưởng trường Phổ thông dân tộc nội trú Trung học và cơ sở và Trung học phổ thông huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Và Nguyễn Khắc Tuấn, 38 tuổi, là chuyên viên phòng khảo thí và kiểm định chất lượng giáo dục.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình cùng về tội danh lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cũng trong ngày hôm nay tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân đối với bị cáo Nguyễn Văn Túc, thường trú tại xã Đông La, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Từ năm 2006, Nguyễn Văn Túc đã bị các đối tượng phản động vận động tham gia vào Đảng Dân Chủ 21, Hội Dân Oan, Nhóm Dân Chủ, khối 84.
Và được hỗ trợ vật chất, khích lệ tinh thần nhằm tiến hành các hoạt động chống phá Đảng, nhà nước.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2008, Nguyễn Văn Túc đã bị cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an khởi tố bị can, bắt tạm giam về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó đã bị Tòa phúc thẩm Tòa án Nhân dân tối cao tại Hà Nội xử phạt 4 năm tù giam và phạt quản chế 3 năm tại địa phương.
Vào ngày 10 tháng 9 năm 2012, hết hạn án phạt tù trở về địa phương, Nguyễn Văn Túc tiếp tục hoạt động chống đối Đảng, chế độ.
Trước các hoạt động chống đối của Nguyễn Văn Túc, trong tháng 8 và tháng 9 năm 2017, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can tạm giam và khám xét nơi ở đối với Nguyễn Văn Túc.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Túc 13 năm tù giam về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân theo khoản 1 điều 79 Bộ luật hình sự năm 1999.
Phạt bổ sung bị cáo 5 năm quản chế tại địa phương nơi bị cáo cư trú trước khi phạm tội kể từ khi chấp hành xong hình phạt tù.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Thọ, 43 tuổi, ngụ tại huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận về tội giết người cướp tài sản.
Và Thọ chính là đối tượng đã sát hại bà Lê Thị Bông sống cùng địa phương, dẫn đến ông Huỳnh Văn Nén đã bị tù oan hơn 17 năm.
Vào tháng 8 năm 2016, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận xử sơ thẩm tuyên phạt Thọ 20 năm tù về hai tội như trên.
Sau đó, đại diện gia đình bị hại đã làm đơn kháng cáo, đề nghị tăng hình phạt đối với bị cáo này.
Theo nội dung vụ án, vào dạng sáng ngày 24 tháng 5 năm 1998, Thọ cùng Hồ Thanh Việt, ngụ cùng địa phương, đột nhập vào nhà bà Bông cậy tủ trộm tài sản.
Thì bị chủ nhà phát hiện. Lúc này cả hai khống chế người phụ nữ, dùng dây xiết cổ làm nạn nhân tử vong.
Trước khi rời khỏi hiện trường thì Thọ.
Đã lấy nhẫn vàng của bà Bông và gần một tháng sau khi xảy ra vụ việc, Huỳnh Văn Nén lúc này 36 tuổi là người ngụ cùng địa phương.
Đã bị công an tỉnh Bình Thuận bắt vì cho rằng ông là hung thủ giết người.
Về phần Thọ, sau khi gây án xong, đối tượng bán nhẫn vàng cướp được rồi thay tên đổi họ, bỏ đi nơi khác sống.
Sau đó công an tỉnh Bình Thuận lật lại vụ án và xác định Thọ mới chính là hung thủ của vụ án.
Vào cuối tháng 11 năm 2015, sau 17 năm 6 tháng ngồi tù oan, ông Nén đã được trả tự do.
Xét thấy hành vi của bị cáo là cực kỳ nghiêm trọng, gây ảnh hưởng tới trật tự an toàn xã hội.
Sau khi gây án đã bỏ trốn nên hội đồng xét xử đã chấp nhận kháng cáo của đại diện bị hại.
Tăng hình phạt từ 20 năm lên trung thân đối với bị cáo Nguyễn Thọ.
Chuyển sang một thông tin khác.
Khi bị cảnh sát 113 yêu cầu dừng xe kiểm tra, đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn sinh năm 1991.
Ngụ tại phường 3 thành phố Mỹ Tho đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào tổ công tác và có hành vi khiêu khích.
Tuy nhiên, đối tượng Tuấn đã bị lực lượng công an tỉnh Bến Tre khống chế và bắt giữ ngay sau đó.
Vào khoảng 0 giờ ngày 14 tháng 9, Trung tâm Cảnh sát 113 Công an tỉnh Bến Tre đã nhận được tin báo.
Xảy ra vụ gây rối trật tự tại một quán karaoke trên đường Đồng Văn Cống, phường 6, thành phố Bến Tre.
Khi lực lượng cảnh sát 113 đến hiện trường thì phát hiện hai đối tượng gây rối điều khiển xe mô tô từ quán chạy vào đường ngược chiều.
Khi tổ công tác yêu cầu dừng xe kiểm tra nhưng hai đối tượng đã không chấp hành mà tiếp tục chạy về hướng.
Của thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đối tượng ngồi phía sau tên Nguyễn Thanh Tuấn đã liên tục xịt hơi cay vào tổ công tác và có hành động khiêu khích.
Tổ công tác truy đuổi đến cầu Rạch Miễu thì bắt giữ được đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn.
Đối tượng điều khiển xe mô tô đã bỏ trốn.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vụ việc, tạm giữ tang vật và tiến hành truy tìm đối tượng bỏ trốn để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin này đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.